Mở đầu là thông tin về một vụ xô xát đánh nhau khiến một người tử vong vừa xảy ra tại Bắc Giang.
Đối tượng là Vi Văn Thiện, sinh năm 1990, trú tại xã Khuất Xá, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang ra quyết định khởi tố về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, tại một nhà trọ ở thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, giữa Vi Văn Thiện và anh Hoàng Văn Quyết trú tại tỉnh Lạng Sơn xảy ra xô xát đánh nhau khiến anh Quyết tử vong và Thiện bỏ trốn.
Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ được Thiện tại huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng khai nhận có mối quan hệ yêu đương với Lăng Thị Thuận, trú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình yêu đương có xảy ra ghen tuông mâu thuẫn với người tình cũ của Thuận là anh Hoàng Văn Quyết.
Đến đầu tháng 7 năm 2020, khi Thiện đang ở cùng Thuận tại nhà trọ ở xã Quang Châu, huyện Việt Yên thì Hoàng Văn Quyết tìm đến.
Hai bên xảy ra đánh nhau, trong lúc xô xát, Thiện đã cầm dao nhọn đâm Quyết tử vong.
Là đối tượng nghiện ma túy không công ăn việc làm nên Nguyễn Tiến Giảng sinh năm 1990.
Xã Phú Mỹ, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ đã nảy sinh ý đồ giết người cướp tài sản nhằm lấy tiền tiêu xài.
Và sau 72 giờ gây án, đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tuyên Quang bắt giữ khi đang trên đường lẩn trốn tại bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Tiến Giảng đã khai nhận vì hết tiền tiêu xài và mua ma túy nên Giảng đem theo một chiếc kéo và gọi điện thuê anh Nguyễn Quốc Huy.
Trú tại xã Vụ Quang, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, làm nghề lái xe ôm chở đi có việc tại xã Trường Sinh, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Khi đến đoạn đường D thuộc địa bàn xã Trường Sinh, Giảng giả vờ bảo anh Huy dừng xe để chờ người lấy đồ.
Trong lúc chờ đợi thì anh Huy mất cảnh giác, Nguyễn Tiến Giảng đã dùng kéo đâm liên tục 4 nhát vào cổ anh Nguyễn Quốc Huy, khiến anh Huy tử vong tại chỗ.
Sau đó, Nguyễn Tiến Giảng lấy đi một điện thoại di động, ví tiền và chiếc xe máy của nạn nhân. Giảng mang xe máy về thành phố Việt Trì bán với giá 2 triệu đồng để chi tiêu cá nhân và mua ma túy.
Còn tại Vĩnh Long, Công an huyện Vũng Liêm vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng đối với Lê Ngọc Bích về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 5 tháng 7, Bích thuê xe ôm đi từ huyện Vũng Liêm về nơi tạm trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Khi đi ngang một nhà trọ tại xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm, thấy chiếc xe máy của ông Nguyễn Văn Sơn.
Đang để cạnh nhà, chìa khóa vẫn còn cắm trong ổ khóa xe, Bích đã vào lấy trộm chiếc xe trên.
Đồn biên phòng Bắc Sơn, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ và đưa đi cách ly tập trung đối với 33 đối tượng là người nhập cảnh trái phép qua biên giới về Việt Nam.
Vào hồi 16 h ngày chín tháng 7, tại khu vực mốc 1364 400 thuộc thôn Lục Phủ, xã Bắc Sơn, thành phố Móng Cái.
Tổ tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Bắc Sơn đã phát hiện 33 đối tượng là công dân Việt.
Nam có biểu hiện nghi vấn. Đội tuần tra đã yêu cầu các đối tượng trên dừng lại để kiểm tra và phát hiện các đối tượng này đã nhập cảnh trái phép về Việt Nam.
Các đối tượng có quê quán ở các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Giang, Đắk Lắc, Lai Châu, Lào Cai, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Bắc Giang.
Đội tuần tra của đồn biên phòng Bắc Sơn lập biên bản và đưa 33 đối tượng đi cách ly tập trung tại khu cách ly tập trung của thành phố Móng Cái, đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.

Giờ chiều nay. Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng Phạm Thị Nga sinh năm 1945, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Phúc, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Thị Nụ, sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại Tây Phong Lộc, xã Nam Phong, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Còn về tội giao cấu hoặc thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định là đối tượng Đặng Văn Tuyền, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và.
69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.